Tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, không chỉ hai cái tên Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết bị khởi tố, bắt tạm giam hay bà Nguyễn Phương Hằng, mà trong suốt vài tháng qua, cái tên Tân Hoàng Minh đã gây sốt trên nhiều diễn đàn, đặc biệt là đối với cộng đồng bất động sản. Hiện tại, cơ quan điều tra Bộ Công an khởi tố ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh để
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, ông Dũng bị điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 cho biết đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến việc phát hành trái phiếu.
Huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kết quả điều tra xác định trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3.
Năm 2022, Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng ba công ty thành viên.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Do đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017. Cụ thể.
Một.
Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh. 4. Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành tập đoàn Tân Hoàng Minh.

Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông, Công ty Cung điện Mùa Đông, Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty Soleil thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Việc hủy bỏ này căn cứ vào hồ sơ, tài liệu và đề nghị của cơ quan có thẩm quyền do các công ty có hành vi công bố thông tin sai sự thật, che giấu thông tin trong hoạt động phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Theo quyết định, các tổ chức đăng ký, lưu ký trái phiếu có trách nhiệm dừng chuyển quyền sở hữu các trái phiếu của ba công ty con.
Thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX có trách nhiệm công bố thông tin trên chuyên trang thông tin trái phiếu doanh nghiệp của HNX về việc hủy bỏ các đợt chào bán trái phiếu nêu trên.
Các công ty Ngôi sao Việt, công ty Cung điện Mùa Đông, công ty Solei và tập đoàn Tân Hoàng Minh có trách nhiệm chấp hành quyết định này.
Trước đó, Bộ Công an có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các sở ban ngành liên quan đề nghị phối hợp cung cấp thông tin.
Tài liệu về các dự án do Tập đoàn Tân Hoàng Minh thực hiện trên địa bàn thủ đô.
Các dự án nằm trong diện xác minh bao gồm The Le Pont, Đô Hoàng Cầu, Palais Louis Nguyễn Văn Huyên, Dan Raffles, Hàng Bài, Eldorado 1 Phú Thượng.
Le Roy Soleil Quảng An, Tây Hồ, Tân Hoàng Minh, Lò Đúc.
Động thái trên của Bộ Công an được thực hiện sau những lùm xùm trái chiều về việc Tân Hoàng Minh trúng đấu giá lô đất có diện tích 10.000.
m hai tại khu đô thị Thủ Thiêm với mức giá lên tới 24.500 tỷ đồng, 2,45 tỷ đồng một mét vuông vào tháng 12 năm 2021.
Đến tháng 1 năm 2022, sau khoảng một tháng kể từ thời điểm trúng đấu giá, tập đoàn này bất ngờ thông báo bỏ cọc và chấp nhận mất khoản tiền gần 600 tỷ đồng đã đặt cọc.
Giải thích về việc trên, Tân Hoàng Minh cho hay.
Ban lãnh đạo tập đoàn đã lắng nghe và ghi nhận các ý kiến phân tích từ cơ quan quản lý nhà nước và dư luận.
Trong đó có ý kiến cho rằng kết quả trúng đấu giá ở mức cao như vậy có thể dẫn đến những hệ lụy không tốt.
Việc trúng đấu giá với kết quả trên có thể dẫn đến sự xáo trộn trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản nói riêng và kinh tế nói chung.
Cùng với đó, sau khi trúng đấu giá, Tân Hoàng Minh đã điều chỉnh kế hoạch đầu tư, kinh doanh và tài chính.
Nhưng theo tính toán thì lợi nhuận của tập đoàn không đạt được như kỳ vọng ban đầu.
Trên thị trường bất động sản nhiều năm qua, Tân Hoàng Minh được biết đến như là một thương hiệu bất động sản xa hoa đẳng cấp.
Tập đoàn này sở hữu nhiều lô có vị trí đắc địa tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Các dự án của Tân Hoàng Minh luôn có giá cao ngất ngưỡng.
Ông trùm nắm giữ hàng loạt dự án bất động sản nghìn tỷ.
Theo thông tin từ bài viết, chân dung Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh nắm giữ hàng loạt dự án khu đất vàng.
Đời tư kín tiếng cùng khối tài sản khủng trên tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh được thành lập từ năm 1993 do ông Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1961 sáng lập và điều hành.
Sau gần 30 năm phát triển, Tân Hoàng Minh trở thành một trong những tập đoàn bất động sản hàng đầu Việt Nam.
Với hàng loạt dự án nghìn tỷ.
Ban đầu, tập đoàn Tân Hoàng Minh hoạt động kinh doanh trên nhiều lĩnh vực như sản xuất và xuất khẩu mây tre đan.
Kinh doanh khách sạn, kinh doanh phát triển nhà.
Dựng dịch vụ vận tải công cộng bằng taxi.
Đến năm 2001, thương hiệu taxi V20 đã có số lượng xe phục vụ khách hàng gần 1.000 chiếc.
Chiếm 25% thị phần trên ba thành phố Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang và Hà Nội.
Năm 2006, ông Đỗ Anh Dũng cũng dần chuyển hướng sang lĩnh vực tài chính và bất động sản.
Trong đó kinh doanh bất động sản được xác định là hoạt động chính của tập đoàn.
Và tạo được nhiều tiếng vang lớn với những dự án nghìn tỷ.
Ở những khu đất vàng tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Theo Dân Việt, ông Đỗ Anh Dũng nắm giữ cổ phần tại nhiều doanh nghiệp.
Ước tính số tài sản lên đến gần 10.000 tỷ đồng.
Đầu tiên, phải kể đến tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Nơi ông Dũng đang sở hữu 51,48% tổng số vốn điều lệ lên đến 10.000 tỷ đồng của doanh nghiệp.
Tương ứng 5.148 tỷ đồng.
Công ty cổ phần dpay có vốn điều lệ 50 tỷ đồng.
Được thành lập ngày 20 tháng 12 năm 2000.
Ông Dũng hiện cũng đang nắm 15% cổ phần tại đây, tương ứng 7,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Dũng còn nắm cổ phần tại công ty cổ phần đầu tư xây dựng Thái Sơn 80.
Công ty cổ phần Nông nghiệp Công nghệ cao Tân Hoàng Minh.
Công ty cổ phần nhà D-Land.
Công ty cổ phần quản lý bất động sản Ánh Sáng Việt 80.
Những người thừa kế sáng giá của Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Ông Đỗ Anh Dũng có ba người con.
Trong đó hai con trai lớn.
Với người vợ trước lần lượt là Đỗ Hoàng Minh và Đỗ Hoàng Việt.
Cô con gái út với người vợ thứ hai là Nguyễn Anh Sa mang họ mẹ.
Đỗ Hoàng Minh, Dennis Đỗ, sinh năm 1990.
Là con trai đầu lòng của ông Đỗ Anh Dũng.
Hiện đang giữ chức giám đốc kinh doanh của Tân Hoàng Minh.
Anh tốt nghiệp tại Đại học Sorbonne, Pháp.
chuyên ngành quản trị kinh doanh vào năm hai nghìn mười một
Sau đó tiếp tục lấy bằng MBA về quản trị tài chính tại New York, Mỹ.
Sau khi về nước, Đỗ Hoàng Minh được bổ nhiệm làm giám đốc kinh doanh tại tập đoàn.
Cũng là người chịu trách nhiệm phân phối các sản phẩm bất động sản ra thị trường.
Và đóng góp lớn vào doanh thu của Tân Hoàng Minh.
Người con trai thứ hai là Đỗ Hoàng Việt, sinh năm 1997.
Tốt nghiệp chuyên ngành phát triển doanh nghiệp tại Đại học Berkeley của Mỹ.
Đồng thời có bằng tốt nghiệp xuất sắc ngành đầu tư bất động sản.
Tại Đại học danh tiếng New York University.
Anh chính là một trong hai sinh viên Việt Nam của trường đại học Berkeley.
Được trao giải thưởng President.
Về thành tích đạt điểm thi tối đa 4.0 GPA năm 2000.
Năm 2018, Đỗ Hoàng Việt đảm nhiệm chức giám đốc ban marketing truyền thông.
Của tập đoàn Tân Hoàng Minh và phụ trách quảng bá các sản phẩm siêu sang của tập đoàn trên thị trường.
Hiện Đỗ Hoàng Việt cũng giữ chức Phó Tổng Giám đốc nhưng chịu trách nhiệm điều hành.
Mảng trung tâm đấu thầu, trung tâm tài chính kế toán.
Ban Công nghệ Thông tin và công ty THM.
Nguyễn Anh Sa.
Sinh năm 1994, là ái nữ duy nhất của ông chủ tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Anh Sa theo học ngành marketing tại Đại học Lehigh, Philadelphia, Mỹ.
Năm 2015, cô từng góp mặt trong danh sách những sinh viên ưu tú nhất trường.
Sau khi tốt nghiệp, anh Sa về nước, tham gia làm việc trong tập đoàn của gia đình.
Ngoài ra, cô còn nắm giữ cổ phần tại một công ty do cha mình làm chủ tịch hội đồng quản trị hoặc tổng giám đốc.
Những sai phạm trong thời gian qua của ông đang được cơ quan.

Những tin tức tiếp theo về vụ việc liên quan đến Chủ tịch Tân Hoàng Minh cùng quá trình điều tra vụ việc sẽ được cập nhật liên tục.
Nếu đây là tin tức mà bạn quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức khác.
Và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những video tiếp theo.